Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC và Tập đoàn Tài chính Quốc tế.
Đã tổ chức hội nghị quốc tế lần thứ ba về chuỗi cung ứng tài chính.
Với mục tiêu là chia sẻ nhiều thông tin thiết thực cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ về khả năng tiếp cận các dịch vụ tài chính.
Tại hội thảo, các chuyên gia đánh giá các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa và khởi nghiệp.
Là nhân tố thúc đẩy sáng tạo, phát triển mạnh mẽ.
Có vị trí quan trọng trong việc định hình một nền thương mại mới.
Tuy nhiên, với nguồn lực tài chính hạn chế, quy mô doanh nghiệp nhỏ.
Và dễ biến động theo thị trường đã khiến nhiều ngân hàng dù có các chương trình hỗ trợ hấp dẫn.
Như bao thanh toán ngược, chiết khấu, nhưng vẫn khó khăn e ngại khi hỗ trợ các doanh nghiệp này.
Do đó, theo các chuyên gia, để tài trợ chuỗi cung ứng được bền vững và hiệu quả.
Các ngân hàng phải nâng cao hiểu biết, nhận thức và hiểu rõ hơn về tài trợ chuỗi.
Để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Quan trọng là ngân hàng phải phân tích được chu kỳ thương mại của doanh nghiệp.
Phải hiểu được nhu cầu của họ để từ đó đưa ra các giải pháp cho phù hợp với thực trạng hiện nay.
Đồng thời ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo vào hoạt động để giảm chi phí.
Và thời gian cho chính các doanh nghiệp.